Với nhiều mặt hàng như gạo, cà phê, hồ tiêu, thủy sản.
Nhưng chúng ta vẫn chưa tạo dựng được những thương hiệu quốc gia về sản phẩm.
Ngành hàng ngang tầm quốc tế để có thể cạnh tranh với các thương hiệu lớn trên thế giới.
Vậy vai trò và sức mạnh của tính liên kết doanh nghiệp có tầm quan trọng như thế nào?
Chương trình Kinh tế và Dự báo ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề trên.
Đây là một buổi sinh hoạt của các doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi tháng hai lần, các doanh nghiệp này sẽ được trao đổi về các chuyên đề thiết thực với doanh nghiệp.
Hôm nay, ngoài việc mời các chuyên gia kinh tế trả lời những khúc mắc của doanh nghiệp trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thì Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh còn tổ chức mời các doanh nghiệp trưng bày sản phẩm của mình.
Mặc dù chỉ có vài chục doanh nghiệp tham gia.
Tuy nhiên đối với họ, những buổi trưng bày hàng hóa, giới thiệu lĩnh vực kinh doanh như thế này khá bổ ích.
Hiệp hội giới thiệu sản phẩm mình để cho những trưng bày và tạo điều kiện để cho mình liên kết với các cái doanh nghiệp khác để mình liên kết với nhau, tạo điều kiện để mình phát triển cùng nhau giới thiệu sản phẩm. Các anh em.

Có những cái sản phẩm mới cần giới thiệu đến các doanh nghiệp.
Để các doanh nghiệp biết thì mình mới liên kết được với nhau để sản phẩm được biết đến nhiều trên thị trường.
Nhờ cái chuỗi liên kết đó, chị liên kết thương mại với lại các doanh nghiệp hoặc các cái nhà đầu tư.
Nhà cung cấp để mà.
Phát triển ở thị trường Việt Nam rồi đang xúc tiến để mà ra nước ngoài.
Thể nhiều hiệp hội mở ra nhiều cái cuộc họp hoặc là nhiều cái chương trình xúc tiến thương mại cho doanh nghiệp vừa và nhỏ của mình.
Để liên kết bán phủ thị trường Việt Nam rồi bán ra nước ngoài luôn.
Hiện tại là bên chủ doanh nghiệp đang mục tiêu đang hướng liên kết với tất cả các doanh nghiệp để làm cho một cái mô hình khép kín.
Tức là ủng hộ tất cả những, tức là.
Dùng những sản phẩm của doanh nghiệp của mình để mình nói chung là liên kết với nhau để tạo ra sức mạnh.
Để tránh những cái sự mà xâm chiếm của những cái mặt hàng ngoại.
Nó đá những cái mặt hàng Việt, mình là người Việt nên tin dùng sản phẩm Việt.
Hiện nay, Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh có trên 9.000 hội viên là các doanh nghiệp nhỏ và vừa khắp các tỉnh thành khu vực phía Nam.
Để nâng cao tính liên kết trong các doanh nghiệp, Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh đã tập hợp ý kiến.
Và các vấn đề doanh nghiệp quan tâm để đề xuất với chính quyền từ trung ương tới địa phương.
Nhằm xây dựng các chính sách có hiệu quả, tạo các điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hội viên.
Phát huy khả năng cạnh tranh, tồn tại và phát triển trong tình hình kinh tế mới.
Cà phê thứ bảy chúng tôi luôn luôn từ 70 đến 100 cái đơn vị tham gia.
Như vậy thì quan trọng là cái sức hút của cái hoạt động của các hội và hiệp hội.
Để phù hợp với nhu cầu của hội viên là rất quan trọng.
Chúng tôi xác định cái trọng.
Tâm là thứ nhất là mình là cái đại diện về để bảo vệ những quyền lợi, lợi ích hợp pháp của doanh nghiệp, của hội viên.
Thứ hai là làm cầu nối giữa doanh nghiệp với lại chính quyền.
Để giải quyết các vướng mắc khó khăn trong quá trình kinh doanh.
Rồi là để truyền đạt những cái nguyện vọng của doanh nghiệp đến với chính quyền.
Thứ hai là cầu nối giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp.
Để mình có thể hợp tác làm ăn với nhau.
Thứ ba là cầu nối giữa doanh nghiệp và thị trường.
Thông qua các chương trình xúc tiến thương mại, đầu tư, vân vân.
Thì đấy là những cái hoạt động mà trọng tâm mà chúng tôi có thể nói trên cái nền tảng đó.
Để gắn kết và giúp đỡ cho hội viên.
Và chúng tôi có mở cái cổng tiếp nhận hỗ trợ giải quyết các vướng mắc khó khăn của doanh nghiệp.
Chúng tôi sẽ đại diện đồng hành cùng doanh nghiệp để làm việc với các sở ngành của thành phố.
Để tháo gỡ.
Những vướng mắc mà doanh nghiệp gặp phải trong kinh doanh.
Em thấy các cái thông tin của hiệp hội hỗ trợ rất là tốt cho bên các cái doanh nghiệp.
Đặc thù như là trong công ty em thì nó cũng có những cái sản phẩm, giới thiệu sản phẩm.
Có những cái quầy trưng bày hàng, chia sẻ những cái thông tin của doanh nghiệp.
Để các cái doanh nghiệp để liên kết với nhau hỗ trợ tốt.
Trong những cái trao đổi thì nó cũng gặp những cái khó khăn.
Thì mình chưa được.
Cái sản phẩm của mình thì mình.
Các cái doanh nghiệp khác cũng chưa có biết.

Cần phải giới thiệu sản phẩm nhiều hơn để quảng bá các cái sản phẩm lên các cái thị trường rộng hơn.
Việt Nam có khoảng hơn 500 doanh nghiệp hoạt động ở mọi lĩnh vực, ngành nghề.
Với rất nhiều hiệp hội như Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam.
Hiệp hội Dệt may Việt Nam, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Hiệp hội Da dày Việt Nam, Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam.
Vấn đề liên kết doanh nghiệp cũng đã được đưa ra ở rất nhiều diễn đàn, hội thảo.
Nhưng nhìn chung, nhận thức của các doanh nghiệp về tầm quan trọng của liên kết vẫn còn hạn hẹp.
Đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Tại vì do cái sự liên kết mà ở trong nước của mình nó cũng chưa có được là nó chặt chẽ lắm.
Hoặc là chưa có mạnh lên lắm, do mỗi người đều cũng phải bươn chải trong cái công việc mà sản xuất của mình á.
Rồi để mà đẩy mạnh cái sản phẩm của mình lên.
Thực tế cho thấy hầu hết các doanh nghiệp chỉ tập trung cho lợi ích riêng lẻ.
Kiểu mạnh ai người nấy làm, chỉ quan tâm đến thương hiệu riêng, sản phẩm riêng của mình.
Chứ không thấy rõ được lợi ích to lớn của việc xây dựng thương hiệu cho ngành hàng.
Những hạn chế này là những lý do khiến các doanh nghiệp Việt yếu thế.
Không thể cạnh tranh với các tập đoàn, công ty nước ngoài ngay chính trên sân nhà.
đấy là chất lượng của doanh nghiệp việt
Chưa nói đến thị trường thế giới.
Những doanh nghiệp lớn mạnh hẳn thì có thể tự lo cho mình.
Còn hầu hết các doanh nghiệp vừa và nhỏ đều hoạt động manh mún, thiếu đoàn kết và có lúc cạnh tranh không lành mạnh.
Cái văn hóa người Việt mình đó là xưa nay là ít liên kết các doanh nghiệp lại với nhau để mà thành một cái sức mạnh.
Các cái nước xung quanh như là người Nhật, người Hàn, người Đài Loan, người ta liên kết rất tốt.
Thì mình muốn mà vươn ra tầm.
Thế giới hoặc là mình thoát khỏi cái ao làng á, không thì mình phải có cái sự là gắn kết giữa các doanh nghiệp với nhau.
Từ nhiều thập kỷ qua, trong quá trình hoạt động kinh doanh, có rất nhiều cơ hội công việc vượt quá sức của các doanh nghiệp.
Nếu doanh nghiệp từ bỏ cơ hội sẽ lãng phí, nhưng nếu muốn tận dụng cơ hội thì năng lực lại không cho phép.
Thông qua liên kết kinh tế, doanh nghiệp có thể cùng nhau tham gia dự án, mỗi doanh nghiệp đảm nhận một phần công việc.
Từ đó hoàn thành tốt công việc với một.
Lực lớn hơn. Ngược dòng thời gian là năm 2011, các doanh nghiệp nước ngoài đã tìm cách mua trực tiếp cà phê từ những người nông dân thay vì mua qua doanh nghiệp xuất khẩu cà phê của Việt Nam, khiến tổng lượng cà phê xuất khẩu sụt giảm.
Từ đó thấy rõ được sự thiếu liên kết dẫn đến khả năng cạnh tranh kém, có thể nói là thua ngay chính trên sân nhà.
Khi mà cà phê, gạo, điều, tiêu là những mặt hàng nông sản xuất khẩu chủ lực của Việt Nam, có thị phần lớn trên thị trường nông sản thế giới.
Và một thực tế đáng phải suy nghĩ nữa là cho dù đó là những mặt hàng nông sản xuất khẩu hàng đầu của Việt Nam, nhưng cũng chỉ gắn danh nhà cung cấp nguyên liệu chứ thực chất.
Hầu như chưa có sản phẩm hoàn chỉnh mang thương hiệu quốc gia, chất lượng quốc tế để có thể sánh vai với các tên tuổi lớn thế giới như Starbucks, Nestle.
Napoli hiện tại là đang tham gia các cái hiệp hội doanh nghiệp, các cái câu lạc bộ doanh nghiệp.
Để gắn kết các doanh nghiệp lại với nhau thì nó thành một cái sức mạnh lớn, thì chúng khi đó là gì mới có đủ sức cạnh tranh với các cái doanh nghiệp nước ngoài được.
Người Việt mình là bây giờ là phải vươn lên, phải có cái tư duy, cái tầm nhìn khác nhau, lớn hơn. Chúng ta phải học hỏi nước ngoài, rồi phải biết gắn kết với nhau thì nó mới đủ sức để mà vươn ra nước ngoài được.
Xưa nay cái hiệp hội cà phê cacao Việt Nam.
Chưa có xúc tiến mạnh. Thứ hai là ngay trong lòng các doanh nghiệp Việt Nam cần phải có sự nhìn nhận, suy nghĩ lại.
Tức là mình, anh em mình thì đừng đấu đá nhau nữa mà phải biết là gì? Hợp tác với nhau, gắn kết với nhau thì nó mới lớn mạnh lên được.
Cùng với cà phê và các mặt hàng nông sản khác thì dệt may là mặt hàng xuất khẩu lớn nhất Việt Nam, nhưng các doanh nghiệp dệt may của ta vẫn gắn liền với mác gia công. Ngay.
Cả những doanh nghiệp hàng đầu trong nước như May Mười, Phong Phú vẫn chưa có thương hiệu thời trang uy tín nổi tiếng thế giới.
Tất nhiên, thời gian cũng là rào cản để có thể xây dựng một thương hiệu.
Tuy nhiên, nếu như các doanh nghiệp dệt may Việt có sự liên kết các lợi thế cạnh tranh của mình để tạo nên sản phẩm dịch vụ hoàn chỉnh, chất lượng.
Để gia nhập thị trường dệt may hiện đại của thế giới, cũng sớm tạo nên những thương hiệu thời trang Việt mang tầm cỡ quốc tế.
Quá trình liên kết đó thì mình có thuận lợi lớn.
Là vì lao động của mình thì giá rẻ hơn.
Và thứ hai nữa tức là lao động của chúng ta thì rất là khéo tay, học nhanh.
Cho nên là chúng ta hoàn toàn có khả năng là nâng cao cái năng lực cạnh tranh của sản phẩm của chúng ta.
Nhưng chúng ta đang chịu một sức ép là nếu mà sắp tới đây họ tự động hóa, người máy sẽ thay thế.
Thì rất có thể người máy sẽ có cái năng lực, năng suất lao động cao hơn chúng ta.
Thì người máy đòi hỏi một cái đầu tư ban đầu rất lớn.
Nhưng mà sau đó thì họ không phải trả lương.
Và hãng Foxconn thì nó đang có cái dự kiến là nó sẽ lập một cái nhà máy mà nó hoàn toàn không có bật đèn sáng.
Bởi toàn bộ nhà máy của nó lắp ráp là bằng người máy cả.
Chứ người máy thì không cần đèn sáng làm gì cả.
Nó cứ chạy thôi.
Một cái nhà máy hoàn toàn hoạt động trong là đêm tối.
Đấy là một cái điều mà nó là cho chúng ta thấy rằng thế giới có thể thay đổi nhanh như thế nào.
Thưa quý vị.
Bên cạnh việc liên kết giúp doanh nghiệp khắc phục được những hạn chế về quy mô.
Thì ở một khía cạnh khác, liên kết doanh nghiệp còn giúp cho doanh nghiệp phản ứng nhanh với những thay đổi của thị trường.
Do có liên kết kinh tế mà các doanh nghiệp tiếp cận nhanh hơn với thông tin về nhu cầu của khách hàng.
Đồng thời, sự kết hợp giữa các doanh nghiệp cũng tạo ra năng lực tốt hơn trong việc triển khai các phương án sản xuất mới để đáp ứng yêu cầu của khách hàng.
Vì nhu cầu luôn luôn thay đổi nên tăng năng lực trong việc nắm bắt nhu cầu và đáp ứng nhu cầu là một lợi thế rất lớn đối với doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, liên kết kinh tế giúp cho các doanh nghiệp tiêu thụ sản phẩm của mình được nhanh hơn.
Điều đó được thể hiện rất rõ qua sự liên kết của các nhà sản xuất và các tổ chức thương mại thông qua hình thức đại lý, cửa hàng giới thiệu sản phẩm.
Thông qua những tổ chức này, sản phẩm của doanh nghiệp được đưa vào thị trường một cách nhanh chóng hơn.
Và cuối cùng là liên kết kinh tế, giúp cho các doanh nghiệp tiếp cận nhanh chóng với các công nghệ và kỹ thuật mới. Đối với cái việc mà liên kết với nhau.
doanh nghiệp nhỏ vừa làm được thì doanh nghiệp lớn không thể làm được
Thì doanh nghiệp lớn không thể làm được. Thì phải căn cứ vào cái đặc điểm này để mà gắn kết họ với nhau.
Đây là đặc điểm của thị trường chứ không thể bằng một quyết định hành chính được.
Vì thế nên không thể ngành hàng nào cũng có thể làm được điều đó.
Nhưng có một số ngành mà nó có đầy đủ cái yếu tố và điều kiện đó thì ta có thể làm được.
Ví dụ sản xuất nông nghiệp chẳng hạn, đúng không? Doanh nghiệp nông nghiệp nông thôn nhỏ thì không thể vươn ra thị trường thế giới, thì phải cần doanh nghiệp lớn.
Nhưng mà với cái.
Làm nông nghiệp như hiện nay, cái diện tích cái đất đai như vậy.
Thì doanh nghiệp lớn mà cũng muốn đầu tư lớn vào thì cũng khó.
Liên kết giữa các doanh nghiệp với nhau.
Thì thực ra đó là chúng tôi các cái hội nghị chúng tôi luôn luôn tổ chức, bên cạnh đó là những các cái trưng bày sản phẩm của doanh nghiệp.
Để từ đó doanh nghiệp có thể trở thành khách hàng của nhau.
Ví dụ như dịp Tết thì những cái hàng hóa cung ứng cho Tết thì họ được trưng bày.
Để các doanh nghiệp nào có nhu cầu mua hàng tặng quà.
Mua hàng để phục vụ cho.
Cán bộ công nhân viên thì họ có thể kết nối với nhau thông qua cái đó.
Tức là coi hội viên là thị trường của nhau.
Và tới đây thì chúng tôi sẽ xây dựng một cái cổng.
Mà ở đó trình bày tất cả các dịch vụ, sản phẩm dịch vụ của cộng đồng doanh nghiệp hội viên.
Và từ đó các hội viên mà tôi lấy ví dụ tôi đi đến một cái vùng nào tôi muốn tìm một nhà hàng.
Thì tôi có thể lên trên đó biết là cái nhà hàng nào của hội viên của mình.
Và chúng ta có thể đến đó và sẽ được phục vụ và sẽ được hỗ trợ.
Ví dụ như thế.
Thế thì đấy là những cái cách kết nối sản phẩm và dịch vụ và các hội viên với nhau thì tôi đang tập trung.
Việt Nam đang trong quá trình hội nhập sâu rộng vào hệ thống thương mại quốc tế.
Với nhiều chương trình hợp tác đa phương như là thành viên của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Cũng như đã ký kết hiệp định thương mại song phương với hơn 170 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Việt Nam cũng làm chủ rất nhiều mặt hàng có thị phần lớn trên thị trường quốc tế.
Vậy, đây sẽ là cơ hội tốt nhất cho việc tạo dựng thương hiệu quốc gia đủ chất và tín để sánh vai trên trường quốc tế.
Tuy nhiên, đây cũng đang là những thách thức vô cùng lớn đối với chính phủ, các bộ, ban ngành.
Trong việc đưa ra chủ trương, chính sách để nâng cao nhận thức của cộng đồng doanh nghiệp.
Về vai trò và sức mạnh của liên kết trong chiến lược phát triển thương hiệu quốc gia.
Từ đó tạo sự đồng thuận cũng như khẳng định trách nhiệm, nghĩa vụ của các doanh nghiệp.
Hiệp hội đối với phát triển bền vững thương hiệu của ngành hàng và của chính doanh nghiệp thành viên.
Trước hết tôi cho rằng là các doanh nghiệp đầu tiên là phải khắc phục một nhược điểm doanh nghiệp Việt Nam.
Là sự hợp tác với nhau trong làm ăn không được tốt, thiếu tin cậy. Đấy là cái mà tự khắc phục.
Cái thứ hai là phải nâng cao vai trò các hiệp hội ngành nghề và các hiệp hội các doanh nghiệp.
Chính cái hiệp hội là cái người đứng ra là nối kết giữa các doanh nghiệp với nhau, cái vai trò của các hiệp hội.
Và cái thứ ba mà đến cái vai trò của nhà nước ban hành các chính sách để thúc đẩy giúp cho họ.
Họ cảm thấy là nếu họ liên kết thì có lợi. Tôi ví dụ như bây giờ nhưng trong cái luật về thuế.
Các cái luật mà có liên quan đến cái chính sách mà nếu họ liên kết họ thể giảm được chi phí.
Họ có lợi hơn giảm chi phí.
Thì những chính sách như vậy đó là nhà nước phải quan tâm.
Để tăng tính liên kết thì các doanh nghiệp cần phải tuân thủ rất đầy đủ các cái quy định.
Các cái cam kết quốc tế về nhãn mác, về tiêu chuẩn bảo vệ môi trường, về tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và về các cái thỏa thuận giữa nước liên kết với chúng ta với lại bản thân nền kinh tế của chúng ta.
Thí dụ như là một nước.
Họ đã có cái thuế và họ yêu cầu là phải bảo đảm cái bảo vệ môi trường.
Thí dụ như cái áo sơ mi này sản xuất ra thì cần bao nhiêu lít nước và sản xuất ra thì thải ra bao nhiêu khí.
Thế thì nếu như chúng ta không bảo đảm cái tiêu chuẩn đó, họ sẽ không nhập.
Hoặc là một nước khác họ yêu cầu là doanh nghiệp không được đút lót, không được là.
Thưa quý vị, có thể khẳng định rằng liên kết doanh nghiệp đóng vai trò hết sức quan trọng trong thời hội nhập.
Để tạo nên sức mạnh đồng thuận trong mỗi ngành hàng, lĩnh vực cũng như xây dựng nên những thương hiệu về sản phẩm.
Ngành hàng uy tín, nâng cao năng lực cạnh tranh ở thị trường trong nước và quốc tế.
Việc đẩy mạnh liên kết này giúp các doanh nghiệp thỏa hiệp, phân chia thị trường.
Như vậy không những giúp doanh nghiệp tăng cường năng lực hoạt động mà còn giúp giảm bớt những rủi ro trong cạnh tranh.
Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Mỗi tuần một chuyên đề, hy vọng Kinh tế và Dự báo sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin thiết thực.
Mọi liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc số điện thoại 043 266 9503, email kinhtevàdựbaothnyân dân a gmail.com.